Liên quan đến cuộc xung đột giữa lực lượng Hamas và Israel, ngày 26 tháng 10, một thành viên nội các Israel bày tỏ lo ngại về hậu quả cuộc tấn công trên bộ của quân đội nước này vào dải Gaza.
Theo đó, cựu Bộ trưởng Quốc phòng Israel, ông Benny Gantz, thành viên nội các mà Thủ tướng Benjamin Netanyahu thành lập trong thời gian xung đột với Hamas, cho rằng cuộc tấn công trên bộ vào Gaza có thể là một chặng đường kéo dài nhiều năm.
Cũng theo ông Gantz, Israel sẽ phải mất hàng năm liền mới có thể khôi phục đời sống dân sinh và khắc phục hậu quả ở miền nam nước này sau vụ tấn công của Hamas vào hôm 7 tháng 10.
Cũng trong ngày hôm qua, Ngoại trưởng các nước Ai Cập, Maroc, Jordani, Bahrain, Ả Rập Xê Út, Oman, Qatar và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống nhất UAE đã ra tuyên bố chung lên án các vụ tấn công nhằm vào dân thường và các vi phạm luật pháp quốc tế tại Gaza.
Theo số liệu cập nhật của Israel, các cuộc tấn công của Hamas đã làm.
Khoảng 1.400 người ở Israel thiệt mạng.
Trong khi đó, Sở Y tế Gaza cho biết 7.028 người Palestine đã thiệt mạng trong các cuộc không kích của Israel kể từ khi bùng phát xung đột ngày 7 tháng 10.
Ủy ban Kinh tế và Xã hội khu vực Tây Á ECOWAS ESCWA của Liên Hợp Quốc ngày hôm qua 26 tháng 10 đã công bố báo cáo ghi nhận khoảng 96% người dân Gaza đã rơi vào tình cảnh nghèo đói do xung đột tiếp diễn giữa phong trào Hamas và Israel.
Cơ quan này kêu gọi cộng đồng quốc tế cần gánh vác trách nhiệm đảm bảo cung cấp đủ các mặt hàng viện trợ nhân đạo thiết yếu cho Gaza, bởi ngay cả khi một lệnh ngừng bắn được nhất trí thông qua, nạn nghèo đói, thiếu thốn vẫn ảnh hưởng đến một bộ phận lớn người dân ở khu vực trong những năm tới.
Trong khi đó, cơ quan Liên Hợp Quốc về cứu trợ người tị nạn Palestine tiếp tục hối thúc các bên ngừng bắn ngay lập tức để cho phép tiếp cận nhiên liệu, thuốc men, nước và thực phẩm một cách an toàn, liên tục và không hạn chế ở dải Gaza.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc hôm qua cũng đã nối lại phiên họp đặc biệt khẩn cấp lần thứ 10 để thảo luận về cuộc xung đột Hamas-Israel, theo đó yêu cầu các bên xung đột tuân thủ luật nhân đạo quốc tế.
Tôi kêu gọi các thành viên hãy tận dụng phiên họp này để không thổi bùng thêm ngọn lửa hận thù, chia rẽ và trả thù. To use today's session not to further fan the flames of hate, division, and revenge. Thay vào đó, chúng ta hãy nắm bắt cơ hội để thống nhất mục đích và hành động của mình nhằm chấm dứt bạo lực và cứu sống những sinh mạng. Let us seize the opportunity.
Chủ tịch Đại hội đồng cũng hối thúc trả tự do cho tất cả con tin, ngừng bắn nhân đạo ngay lập tức và vô điều kiện.
Ông khẳng định con đường duy nhất dẫn đến nền hòa bình toàn diện, công bằng và lâu dài là giải pháp hai nhà nước phù hợp với luật pháp quốc tế, Hiến chương Liên Hợp Quốc và các nghị quyết liên quan của Liên Hợp Quốc. and our actions to save lives and to end violence.
Phiên họp đặc biệt khẩn cấp của Đại hội đồng sẽ kéo dài sang ngày hôm nay 27 tháng 10. Theo kế hoạch, nghị quyết do Jordani đệ trình cũng sẽ được đưa ra bỏ phiếu.
Đến nay, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vẫn chưa đạt được đồng thuận về nghị quyết liên quan đến cuộc xung đột Hamas-Israel. Chuyển sang thông tin đáng chú ý khác, cơ quan về di cư của Thụy Điển quyết định trục xuất đối tượng nam giới người Iraq đã đốt những bản sao kinh Koran tại các cuộc biểu tình ở thủ đô Stockholm thời gian qua. Cơ quan trên thông báo về quyết định, tuy nhiên cho biết đã cấp giấy phép cư trú tạm thời cho đến tháng 4 năm sau do những phức tạp khi thực hiện quyết định. Hiện cơ quan di trú của Thụy Điển chưa đưa ra bình luận.
Chính thức nào. Trả lời đài SVT cùng ngày, đối tượng trong vụ việc nêu trên có tên là Salwan Momika tuyên bố sẽ không rời Thụy Điển, đồng thời cho biết sẽ kháng cáo.
Tại Thụy Điển, thời gian gần đây đã xảy ra một số cuộc biểu tình khi có các vụ phá hoại hoặc đốt các bản sao kinh Koran, gây ra phẫn nộ trong cộng đồng người Hồi giáo.
Chính phủ Thụy Điển mới đây thông báo nước này sẽ cân nhắc việc thay đổi đạo luật trật tự công cộng để trao cho cảnh sát quyền ngăn chặn các cuộc biểu tình đe dọa an ninh.
Bộ Quốc phòng Mỹ đã công bố gói hỗ trợ an ninh bổ sung trị giá 150 triệu đô la Mỹ dành cho Ukraine trong cuộc chiến với Nga.
Tuyên bố của Lầu Năm Góc cho biết gói hỗ trợ mới nhất bao gồm đạn bổ sung cho các hệ thống tên lửa đất đối không tiên tiến, tên lửa phòng không vác vai Stinger và đạn dược bổ sung cho các hệ thống rocket pháo binh cơ động cao. Aerial system is intended to aid dismounted soldiers on the battlefield. It improves soldiers' situational awareness by acting as a dismounted covered soldier, delivering all key data.
Gói hỗ trợ còn bao gồm hệ thống tên lửa chống tăng Javelin, hơn 2 triệu viên đạn cho các loại vũ khí hạng nhẹ và thiết bị chống thời tiết giá lạnh.
Trong khi đó, tân thủ tướng Slovakia, ông Robert Fico tuyên bố chính phủ nước này sẽ dừng mọi viện trợ quân sự cho Ukraine, chỉ ủng hộ hỗ trợ nhân đạo và dân sự cho Kiev.
Đây là quốc gia châu Âu đầu tiên đưa ra tuyên bố như vậy liên quan đến vấn đề viện trợ quân sự cho Ukraine.
Ông Fico cũng cho rằng Liên minh châu Âu EU cần thay đổi vai trò từ nhà cung cấp vũ khí cho Ukraine sang kiến tạo hòa bình.
Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB đã quyết định giữ nguyên lãi suất, chấm dứt chuỗi 10 lần tăng liên tiếp chưa từng có.
Quyết định giữ nguyên lãi suất của ECB có thể củng cố kỳ vọng rằng các ngân hàng trung ương lớn nhất thế giới về cơ bản đã thực hiện chính sách thắt chặt, chấm dứt những đợt tăng lãi suất đồng bộ chưa từng có.
Với quyết định mới nhất, lãi suất tiền gửi của SCB vẫn ở mức cao kỷ lục 4%, trong khi lãi suất cơ bản ở mức 4,5%.
Như vậy, ECB đã nâng lãi suất tổng cộng 4,5 điểm phần trăm kể từ tháng 7 năm ngoái để chống lại sự tăng giá quá nhanh.
Tuy nhiên, tháng trước, ngân hàng này phát tín hiệu sẽ tạm dừng khi chi phí đi vay cao kỷ lục đang bắt đầu ảnh hưởng đến nền kinh tế.
Quyết định mới nhất liên quan đến chính sách của ECB diễn ra trong bối cảnh chi phí năng lượng đang chịu áp lực tăng cao do cuộc xung đột mới ở Trung Đông, có thể khiến lạm phát chịu áp lực trong khi tăng trưởng chững lại.
Chính phủ Mexico cho biết ít nhất 27 người thiệt mạng sau khi cơn bão Otis mạnh cấp 5 đổ bộ vào khu vực ven biển bang Guerrero ở miền Nam và các địa phương lân cận.
Các đơn vị ứng phó khẩn cấp.
Đang nỗ lực khôi phục mạng lưới điện bị ngắt do ảnh hưởng của bão, trong đó trên 1.300 nhân viên của Tập đoàn Điện lực Mexico đã được huy động để khôi phục mạng lưới điện.
Otis cũng tàn phá nặng nề nhà cửa, các công trình xây dựng và hệ thống hạ tầng, trong đó bao gồm khu nghỉ dưỡng nổi tiếng thế giới Acapulco.
Bộ Quốc phòng Mexico cho biết gần 8.400 thành viên của lực lượng quân đội, không quân và vệ binh quốc gia đã được triển khai ở trong và gần Acapulco để hỗ trợ công tác dọn dẹp sau bão.
Cơ quan bảo vệ dân sự quốc gia Mexico vẫn chưa thể đánh giá đầy đủ thiệt hại do bão gây ra tại vùng này vì hoạt động thông tin liên lạc bị gián đoạn.
Các nguồn tin ngoại giao từ châu Âu cho hay lệnh cấm nhập khẩu kim cương Nga của nhóm các nước công nghiệp phát triển G7 sẽ được công bố vào cuối tháng 10 này, theo sát đề xuất của Liên minh châu EU về gói trừng phạt thứ 12 đối với Moscow.
Đối với các học sinh thuộc trường trung học Horsens Gymnasium ở Đan Mạch.
Họ không còn quá xa lạ với các chatbot do AI tạo ra.
Trong đó có ChatGPT được ra mắt vào tháng 11 năm ngoái.
Tuy nhiên, có một lo ngại rằng liệu học sinh có bị cám dỗ trong việc sử dụng các văn bản do AI tạo ra.
Và coi nó như chính tác phẩm của mình hay không.
Tôi nghĩ tất cả chúng ta đều cho rằng việc sử dụng ChatGPT là gian lận.
Nhưng thực tế thì chúng ta vẫn đang sử dụng nó như một công cụ hỗ trợ cho việc học tập trên lớp.
Nó có thể đưa ra câu trả lời cho chúng ta chỉ trong vài giây.
Ngay sau khi ứng dụng ChatGPT được ra mắt chỉ vài tuần.
Tôi đã nhận được những bài luận có sử dụng sự hỗ trợ của AI.
Tôi cho rằng nếu học sinh sử dụng nó theo cách sao chép.
Đó sẽ là một trở ngại lớn cho việc học tập của các em.
Đối mặt với vấn đề lạm dụng ChatGPT của học sinh.
Cô Pedersen đã bắt đầu xây dựng một dự án sử dụng ChatGPT trong lớp học thay vì ngăn chặn nó.
Nếu chúng ta thay đổi cách học sinh sử dụng ChatGPT để trở thành công cụ học tập.
Thì chúng ta sẽ đạt được rất nhiều lợi ích.
Không chỉ về mặt cung cấp cho học sinh một công cụ học tập mới.
Mà còn có thể cải thiện mối quan hệ với học sinh.
Bởi vì nếu có thể nói chuyện với học sinh về việc sử dụng AI.
Thì những suy nghĩ của các em về việc không thể đề cập về vấn đề này với giáo viên sẽ biến mất.
Hiện có 5 trường trung học tại Đan Mạch đang tham gia vào một dự án kéo dài 2 năm.
Mục tiêu là để học sinh có thể sử dụng AI một cách hiệu quả hơn.
Trong các lớp học tiếng Anh gần đây của trường Hudson Gymnasium.
Học sinh được giao nhiệm vụ tự mình phân tích một câu chuyện ngắn.
Sau đó sử dụng chatbot AI.
Qua đó, học sinh sẽ biết cách tận dụng những lợi thế của công nghệ.
Dự án vẫn đang ở giai đoạn đầu, nhưng các giáo viên đã nhận thấy một số lợi ích tiềm năng.
Một số học sinh may mắn có cha mẹ có học vấn cao.
Nên họ có thể tham khảo và nhờ sự giúp đỡ từ đó.
Tuy nhiên, một số học sinh khác lại không được như vậy.
Vì vậy, sẽ rất hữu ích nếu họ có thể sử dụng ChatGPT.
Để hiểu rõ hơn về những văn bản mà họ cảm thấy khó hiểu.
Theo tôi, toàn bộ ý tưởng loại bỏ mọi thứ liên quan đến AI là không thực tế.
Em nghĩ nó rất tuyệt.
Nó gần giống như một công cụ tìm kiếm.
Nhưng chúng ta có thể sử dụng nó một cách cụ thể hơn.
Và nó cũng cung cấp cho chúng ta câu trả lời chính xác hơn.
Những gì chúng ta tự tìm kiếm trên Google. It can give you more straight answers than typing something into
Tuy nhiên, không phải giáo viên nào cũng ủng hộ cách làm này.
Họ cho rằng việc làm này khiến họ mất nhiều thời gian hơn.
Trong việc rà soát để đảm bảo học sinh không gian lận.
Một số giáo sư đang yêu cầu các học sinh đưa ra lịch sử chỉnh sửa và bản thảo.
Để chứng minh quá trình suy nghĩ của họ.
Nhà tư vấn giáo dục Tai Werenfeld Jason.
Thành viên của nhóm chuyên gia về ChatGPT của Bộ Giáo dục Đan Mạch.
Cho biết điều quan trọng là phải có những cuộc trò chuyện cởi mở với học sinh.
Ở vị trí hiện tại của chúng ta, điều quan trọng là phải có những cuộc trò chuyện cởi mở với học sinh.
Và cho phép họ làm mọi việc.
Bởi vì ở nhiều nơi, thực tế hiện nay là học sinh không dám thể hiện quan điểm của mình.
Và điều đó chẳng giúp ích gì cho sự phát triển của những đứa trẻ khỏe mạnh, tò mò và có năng lực.
Trong bối cảnh công nghệ trí tuệ nhân tạo ngày càng phát triển.
Sự bùng nổ của các chatbot do AI tạo ra đã đặt ra những câu hỏi mới cho các học giả.
Nhằm đảm bảo rằng sinh viên không chỉ có thể nhận được câu trả lời đúng.
Mà còn hiểu được cách thực hiện công việc và thực hành hiệu quả.